Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin an ninh thế giới của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu bản tin là những tin tức quốc tế nổi bật trong 24 giờ qua.
Thưa quý vị, Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN lần thứ 56.
Và các hội nghị liên quan chính thức khai mạc vào ngày hôm nay, ngày 11 tháng 7.
Tại chuỗi hoạt động có quy mô lớn nhất hàng năm của các bộ trưởng ngoại giao.
Đại diện các nước ASEAN tập trung thảo luận hàng loạt vấn đề.
Nhằm duy trì ổn định, hòa bình và khả năng phục hồi kinh tế trong khu vực.
Bộ trưởng Ngoại giao Bùi Thanh Sơn dẫn đầu đoàn Việt Nam tham dự các hội nghị. Serta negara mitra.
Bộ trưởng Ngoại giao Indonesia Retno Marsudi cho biết.
Hội nghị tăng cường thực thi các nguyên tắc của hiến chương ASEAN và Bộ Quy tắc ứng xử.
Thứ hai là tăng cường các biện pháp xây dựng lòng tin.
Đồng thời tăng cường ngoại giao phòng ngừa.
Thứ ba là thúc đẩy các quốc gia sở hữu vũ khí hạt nhân.
Ký nghị định thư Hiệp ước khu vực Đông Nam Á không có vũ khí hạt nhân.
Thứ tư là hoàn thiện hướng dẫn để đẩy nhanh việc hoàn tất đàm phán Bộ Quy tắc ứng xử ở Biển Đông COC.
Thứ năm là hoàn thiện việc thiết lập tầm nhìn hàng hải ASEAN.
Ngoài ra, các nước thảo luận các biện pháp hợp tác cụ thể.
Nhằm tăng cường an ninh lương thực, cấu trúc y tế khu vực, tăng cường hợp tác hàng hải.
Quá trình chuyển đổi năng lượng bao gồm cả hệ sinh thái xe điện.
Tình hình phức tạp ở các điểm nóng trong khu vực cũng như trên thế giới.
Như Biển Đông, Myanmar, vấn đề xung quanh eo biển Đài Loan.
Hoặc những diễn biến mới trên bán đảo Triều Tiên cũng sẽ được hội nghị đề cập.
Dự kiến các bộ trưởng sẽ thông qua và ghi nhận khoảng 40 văn kiện hợp tác.
Hiện các nước đang tích cực thảo luận để hoàn tất các văn kiện.
Trong đó có thông cáo chung hội nghị AMM 56.
Báo cáo tiến độ hợp tác giữa ASEAN với các đối tác.
Và nhiều tuyên bố chung quan trọng khác.
Trong khuôn khổ hội nghị AMM 56, sáng nay.
Sẽ diễn ra hội nghị Ủy ban Hiệp ước khu vực Đông Nam Á.
Không có vũ khí hạt nhân và Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN.
Và đại diện Ủy ban Liên chính phủ ASEAN và nhân quyền.
Phiên toàn thể Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN lần thứ 56.
Chính thức khai mạc vào chiều nay.
từ ngày mười một đến ngày mười hai tháng bảy
Hội nghị thượng đỉnh Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Sẽ diễn ra tại Vilnius, Litva.
Một trong những thách thức với hội nghị thượng đỉnh NATO lần này.
Là tiến độ tăng quân thường trực tại khu vực sườn phía đông.
Hay kỳ vọng nâng mức chi tiêu quân sự 2% GDP của các quốc gia.
Trở thành một yêu cầu tối thiểu.
Thay vì là mục tiêu hướng tới.
Theo một số nguồn tin.
Các nhà lãnh đạo NATO dự kiến sẽ phê duyệt một gói Ukraine.
Bao gồm việc thành lập Hội đồng NATO Ukraine.
Được coi là một sự nâng cấp mối quan hệ của Kiev với liên minh.
Cung cấp cho quốc gia này khả năng tiếp cận lớn hơn với các nguồn lực của NATO.
Trong khi đó.
Vấn đề chi tiêu quốc phòng dù không mới.
Nhưng ngày càng cấp bách do tác động của cuộc xung đột Nga-Ukraine.
Tại hội nghị, các thành viên dự kiến đưa ra cam kết tham vọng hơn.
Khi xem mức 2% GDP là yêu cầu tối thiểu.
Thay vì mục tiêu hướng đến.
Dù vậy, hiện vẫn chưa có thông tin về thời gian biểu.
Để đạt được mục tiêu mới nói trên.
Hiện chỉ có Ba Lan cam kết chi tiêu quốc phòng trong năm nay.
Sẽ chiếm tới 3,9% GDP, dẫn đầu NATO.
Ngoài ngân sách quốc phòng.
Các nhà lãnh đạo NATO sẽ thảo luận những kế hoạch phòng thủ mới.
Để phù hợp với bối cảnh địa chiến lược hiện nay.
Đáng chú ý, NATO muốn tối đa 300.000 binh sĩ.
Sẵn sàng được triển khai đến sườn phía đông trong vòng 30.
Ngày. Ngay trước thềm hội nghị thượng đỉnh NATO ở Litva.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan.
Đã từ bỏ quan điểm phản đối đơn xin gia nhập khối quân sự phương Tây của Thụy Điển.
Quyết định này của Thổ Nhĩ Kỳ được cho là mang tính lịch sử.
Nhằm mở đường cho Thụy Điển gia nhập liên minh quân sự.
NATO.
Sau khi chủ trì cuộc gặp giữa ông Erdogan và Thủ tướng Thụy Điển Kristersson.
Ngày 10 tháng 7 tại Vilnius.
Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg cho biết.
Nhà lãnh đạo Thổ Nhĩ Kỳ đã đồng ý ủng hộ đơn đăng ký của Thụy Điển.
Và chuyển đề xuất này tới các nhà lập pháp Ankara để phê chuẩn.
Trước đó, Thổ Nhĩ Kỳ đã cản trở quá trình mở rộng mới nhất của NATO.
Sử dụng quyền phủ quyết của mình.
Chủ yếu do lo ngại rằng Thụy Điển đã không làm hết sức.
Để giúp chấn áp các tổ chức khủng bố thân người Quốc ở nước này.
Việc ông Erdogan từ bỏ cản trở Thụy Điển đánh dấu một bước tiến quan trọng.
Nhưng không có nghĩa là Thụy Điển sẽ ngay lập tức trở thành thành viên tiếp theo của liên minh.
Việc Thụy Điển có thể gia nhập NATO được hay không?
Sẽ cần sự đồng ý của tất cả 31 nước thành viên.
Trong khi đó, Hungary hiện cũng chưa bỏ phiếu chấp thuận tư cách thành viên của Thụy Điển.
Trong một diễn biến khác.
Tổng thư ký Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO Jens Stoltenberg cho biết.
Các nước thành viên NATO vẫn chưa đạt được quyết định cuối cùng.
Về triển vọng gia nhập liên minh quân sự này của Ukraine.
Ngày 10 tháng 7, trong phiên họp đầu tiên.
Quốc hội Israel đã thông qua dự luật gây tranh cãi nhằm hạn chế quyền lực của tòa án.
Trong nỗ lực mới nhằm thúc đẩy kế hoạch cải cách tư pháp gây chia rẽ ở nước này.
Sau phiên họp Quốc hội sôi nổi, dự luật đã được thông qua với tỷ lệ 64-56.
Dự luật nhằm tước bỏ quyền phán quyết của cơ quan tư pháp.
Về tính hợp lý trong các quyết định của chính phủ.
Hiện tại, tòa án có thể bác bỏ một quyết sách.
Của bộ máy hành pháp.
Bao gồm cả chính phủ, nếu cho rằng nó thiếu hợp lý.
Hoặc chưa được cân nhắc đầy đủ.
Kể cả trường hợp quyết định đó không vi phạm pháp luật.
Những thay đổi này do chính phủ của Thủ tướng Benjamin Netanyahu đề xuất.
Đã dẫn tới một trong những làn sóng phản kháng lớn nhất từ trước tới nay tại Israel.
Kể từ khi chính phủ thông báo kế hoạch này hồi tháng 1 năm nay.
Hàng chục nghìn người biểu tình đã xuống đường trong các cuộc tuần hành hàng tuần.
Yêu cầu dừng kế hoạch cải cách hệ thống tư pháp của Israel.
Những trận mưa lớn gây ngập lụt vẫn tiếp diễn tại nhiều bang tại đông bắc nước Mỹ.
Trong ngày 10 tháng 7, khiến chính quyền một số bang phải ban bố tình trạng khẩn cấp về thời tiết.
Theo cơ quan thời tiết quốc gia, chính quyền nhiều bang tại Mỹ đã phát cảnh báo ngập lụt từ 6 giờ.
Theo giờ địa phương sáng ngày 10 tháng 7.
Sau khi ghi nhận lượng mưa lớn và nguy cơ lũ quét đe dọa tính mạng.
Tại bang New York, rạng sáng ngày 10 tháng 7.
Nguồn điện đã được khôi phục cho 6.000 trong số 12.000 khách hàng bị mất điện.
Từ tối ngày 9 tháng 7.
Tuy nhiên, các trận mưa tiếp diễn đã nhấn chìm những con phố tại bang này.
Và khiến giao thông gián đoạn nghiêm trọng.
Trước đó, nhà chức trách đã xác nhận một trường hợp thiệt mạng.
Tại thung lũng Hudson ở bang New York.
Nơi chịu thiệt hại nặng nề do lũ quét.
Tại bang Vermont, thống đốc Phil Scott đã ban bố tình trạng khẩn cấp về thời tiết.
Khi mưa lớn tiếp diễn, đồng thời triển khai các đội cứu hộ.
Tại những điểm trọng yếu khắp khu vực bang.
Để hỗ trợ công tác sơ tán và cứu hộ.
Đảm bảo an toàn tính mạng cho người dân.
Cơ quan thời tiết quốc gia cho biết.
Lượng mưa dự kiến tiếp tục tăng.
Và tiềm ẩn nguy cơ xảy ra lũ quét trong ngày 11 tháng.
Để giải quyết tình trạng thiếu lao động trầm trọng.
Chính phủ Hàn Quốc sẽ tăng số lượng thị thực cho lao động.
Có kỹ năng nước ngoài lên 35.000 trong năm nay.
Từ mức 2.000 vào năm ngoái.
Tăng hơn 17 lần.
Quyết định này được công bố trong chuyến thăm của Bộ trưởng Tư pháp Hàn Quốc.
Tới công ty đóng tàu Hyundai Samho Heavy Industry.
Ở Gyeongnam.
Tỉnh Nam Jeolla.
Nơi 21% trong số 13.000 nhân viên của công ty này là người nước ngoài.
Trước đó ngày 25 tháng 6.
Bộ Tư pháp Hàn Quốc đã thông báo kế hoạch.
Giảm bớt các yêu cầu đối với thị thực E7.
Nhằm đảm bảo việc làm lâu dài.
Và tăng hạn ngạch thị thực lao động.
Theo quy định hiện hành.
Nhân viên nước ngoài đã làm việc hợp pháp tại Hàn Quốc trong 5 năm.
Có thể nộp đơn xin thị thực E7.
Bộ Tư pháp Hàn Quốc cho biết.
Yêu cầu này bây giờ sẽ giảm xuống còn.